Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã chủ trì phiên họp thường trực chính phủ nhằm thúc đẩy một số dự án hạ tầng.
Qua đó gỡ điểm nghẽn cho sự phát triển của các địa phương.
Trong số dự án được thảo luận có các dự án được địa phương kiến nghị tại cuộc làm việc hôm qua ngày 24 tháng 7.
Giữa tiểu ban kinh tế xã hội của Đại hội Đảng 13 với 9 tỉnh miền núi phía Bắc như các tỉnh Nghệ An, Thanh Hóa và thành phố Hà Nội.
Nhằm tháo nút thắt hạ tầng cho phát triển như dự án đường cao tốc Hòa Bình Mộc Châu.
Dự án đầu tư nâng cấp sân bay Điện Biên, dự án đầu tư tuyến cao tốc Đồng Đăng Trà Lĩnh.
Tại hội nghị, Thủ tướng đã quyết một số chủ trương về phương thức đầu tư, cách làm, thủ tục đối với các dự án hạ tầng được thảo luận.
Để làm sao các công trình sớm được triển khai mạnh mẽ.
Thủ tướng nhấn mạnh tinh thần nhanh chóng, rốt ráo, quyết liệt, chống tham nhũng tiêu cực, đẩy mạnh xã hội hóa.
Tinh thần làm nhanh nhưng không làm ẩu, làm kịp thời hơn nữa nhưng không được làm sai quy định của nhà nước.
Nhất là quy trình áp dụng pháp luật. Thủ tướng cũng lưu ý làm tốt, làm nhanh khâu giải phóng mặt bằng.
Thủ tướng chỉ đạo đường cao tốc Trung Lương, Mỹ Thuận, Cần Thơ phải cơ bản thông xe trong năm 2020.
Và khánh thành vào đầu năm 2021, đồng thời khẳng định sẽ bố trí đủ nguồn vốn cho công trình này.
Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải và Chủ tịch UBND tỉnh Tiền Giang chịu trách nhiệm trước Thủ tướng.
Và 20 triệu người dân đồng bằng sông Cửu Long về vấn đề này.
Thủ tướng nêu rõ có việc gì làm được trong nhiệm kỳ thì chúng ta nên triển khai.
Các bộ, cơ quan, nhất là Bộ Giao thông Vận tải quán triệt chủ trương này để thúc đẩy các công trình mà nhân dân mong đợi.